Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày hôm nay 30 tháng 8, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to trên diện rộng.
Do có mưa, trong 3 ngày tới, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ trên các sông.
Ngoài ra, cần đề phòng sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo, từ ngày 30 tháng 8 đến ngày mùng 1 tháng 9.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Bưởi lên mức báo động 3, sông Thao lên mức báo động 2.
Sông Đà, sông Hoàng Long, sông Cả và thượng lưu sông Mã lên mức báo động 1, báo động 2.
Các sông khác ở mức báo động 1 và dưới báo động 1.
Nguy cơ xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở các vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt tại các tỉnh như Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hà Giang.
Tuyên Quang, Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thanh Hóa và Nghệ An.
Ngập úng tại các vùng trũng thấp, đặc biệt tại khu vực Đông Bắc và Đồng bằng Bắc Bộ.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Ở vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cấp 1, riêng các tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái.
Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên và Sơn La được dự báo ở cấp 2.